Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt giam đối với Trần Ngọc Trinh, 56 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng và Trần Đình Pháp, 27 tuổi, quê tại tỉnh Đắk Nông về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thông qua mạng xã hội, Trinh và Pháp đứng ra nhận làm văn bản tài liệu giả của các cơ quan nhà nước cho người có nhu cầu.
Trong đó Trinh là người trực tiếp sử dụng máy vi tính, máy in thiết kế văn bản, chèn những con dấu của các cơ quan vào văn bản làm giả, sau đó in ra.
Ngoài ra, đối tượng còn trực tiếp giả chữ ký của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các phường, giám đốc bệnh viện, công chứng viên hoặc siêu tầm các mẫu chữ ký rồi in ngược lại vào văn bản làm giả.
Sau khi hoàn tất các tài liệu giả này, Trinh giao lại cho các đối tượng còn lại trực tiếp giao dịch với người có nhu cầu.
Thu lợi bất chính mỗi văn bản khoảng 2 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp cơ sở photocopy nơi Trinh làm việc, công an thu giữ hai máy tính, một máy in màu, bên trong có nhiều file con dấu của 120.
Cơ quan tổ chức, chủ yếu là.
Vừa khởi tố đối với ba bị can là Hà Văn Truyền sinh năm 1993, Trần Văn Đồng sinh năm 1986, Nông Văn Thảo sinh năm 1994, cùng trú tại xã Ngọc Côn, huyện Trùng Khánh về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.

Địa phương là ban hành các nghị quyết về.